Thưa quý vị, đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2023, tầm nhìn đến năm 2030 hay còn gọi là đề án 06 đã được triển khai hơn 6 tháng.
Và đến nay, đề án được thực hiện từ trung ương đến cơ sở và được người dân, doanh nghiệp đồng tình, đánh giá cao với nhiều tiện ích thực tiễn được sử dụng.
Đồng thời khắc phục tình trạng là thiếu thống nhất trong quản lý thông tin công dân, tiết kiệm được thời gian, công sức.
Qua đó đã tạo nền tảng quan trọng phục vụ dịch vụ công trực tuyến.
Vâng, Bộ Công an với vai trò nòng cốt đã chủ động phối hợp với các bộ ngành, đồng thời xây dựng ban hành kế hoạch thực hiện đề án 06 theo chức năng của lực lượng công an nhân dân.
Nhiều nhiệm vụ cụ thể được giao cụ thể cho đến từng công an các đơn vị địa phương.
Theo đó tạo ra sự chuyển biến thay đổi từng bước thói quen của người dân trong sử dụng dịch vụ công.
Trong giải quyết thủ tục hành chính trong công an nhân dân và ứng dụng trong chuyển đổi số.
Thời điểm này, trên 3.400 xã phường trong toàn quốc đang triển khai việc đăng ký cấp biển số xe máy.
Và công an huyện cũng đồng thời thực hiện việc đăng ký cấp biển số xe ô tô.
Thay vì trước đây phải đi xa thì giờ ngay tại phường và chỉ mất khoảng 15 phút.
Anh Dân ở thành phố Lào Cai đã thuận lợi hoàn thành thủ tục để được cấp biển.
Tôi thấy là rất là nhanh chóng và thuận tiện và các đồng chí ở đây là rất là nhiệt tình.
Hướng dẫn người dân coi như là hoàn tất cái thủ tục là rất nhanh chóng.
Sắp tới này là chúng tôi cũng tăng cường công tác tuyên truyền để bà con nắm bắt được.
Có thể rằng là mọi cái người ta làm ở trên hệ thống mạng hết, xuống những cái điểm đăng ký xe này.
Là chỉ có kiểm tra xe và cấp biển.
Còn qua cổng dịch vụ công.
Giờ đây, người dân dễ dàng đăng ký cấp hộ chiếu ở bất cứ đâu, vào bất cứ thời điểm nào.
Với mức độ 4 trong quy trình thực hiện cấp hộ chiếu phổ thông.
Người dân không phải đến trực tiếp cơ quan xuất nhập cảnh để xếp hàng nộp tờ khai, chụp ảnh.
So với trước thì tôi vẫn phải mất thời gian đến nơi làm thủ tục.
Nhưng mà hiện tại thì bây giờ tôi có thể làm trực tuyến được trên đây và tôi cảm thấy là nhanh gọn.
Thống kê từ Bộ Công an, từ ngày 1 tháng 6 đến nay.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã tiếp nhận trên 15.000 hồ sơ đăng ký qua cổng dịch vụ công.
Chiếm tỷ lệ khoảng 20% số công dân cấp hộ chiếu trong thời gian qua.
Việc ứng dụng chuyển đổi số trong lĩnh vực quản lý xuất nhập cảnh.
Đã giúp đơn vị này nâng cao chất lượng phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Đề nghị cấp hộ chiếu trong thời gian vừa rồi tăng lên rất nhiều.
Và chúng tôi tự hào rằng là cái dịch vụ công mức độ 4 đã góp phần tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Cũng như là giảm tải lượng công dân đến nộp hồ sơ trực tiếp tại các cơ quan quản lý xuất nhập cảnh.
Cùng với chiếc thẻ căn cước công dân gắn chip.
Hiện người dân đã và đang được thụ hưởng nhiều lợi ích.
Tích hợp thẻ căn cước công dân gắn chip và bảo hiểm y tế trong khám chữa bệnh đạt tỷ lệ trên 53.
Tính năng rút tiền ATM và thực hiện các giao dịch ngân hàng.
Cũng tích hợp trong duy nhất chiếc thẻ căn cước công dân gắn chip.
Mới đây, từ ngày 1 tháng 8, tất cả các thuê bao di động mới phát sinh.
Phải tiến hành xác thực qua cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Điều này có nghĩa không còn trường hợp một sim có nhiều người dùng.
Từ đó giải quyết tình trạng sim giác, cuộc gọi rác như hiện nay.
Thống kê từ Bộ Công an, đến nay đã có trên 1,1 triệu thuê bao của ba nhà mạng.
Như Vinaphone, Viettel và Mobifone được xác thực.
Và từ nay đến ngày 30 tháng 9 sẽ hoàn thành việc đối soát xác thực này. Về cái việc xác thực thông tin thuê bao với cơ sở dữ liệu dân cư thì nó mang lại, tôi nghĩ rằng lợi ích.
Đầu tiên là cho xã hội. Chúng ta ở khía cạnh là người dùng và những người đang sử dụng các dịch vụ viễn thông.
Sẽ không bị quấy rối bởi các cái thông tin thuê bao ảo hoặc là thuê bao không chính xác.
Với doanh nghiệp viễn thông của chúng tôi thì chúng tôi sẽ có những thông tin về khách hàng chính xác hơn.
Có những cái nâng cao được chất lượng trải nghiệm khách hàng và chăm sóc khách hàng được tốt hơn.
Với việc tích hợp liên thông cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư cũng như là cơ sở dữ liệu của bảo hiểm.
Thì đã giúp cho người dân tiến tới có thể sử dụng cái căn cước công dân.
Để mà đi khám chữa bệnh sẽ giúp cho cái việc tự động hóa quá trình gia hạn cũng như là giảm trừ mức đóng.
Bảo hiểm y tế cho người dân tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Chúng tôi tính toán nếu chỉ khoảng 10 triệu mà được thực hiện giảm trừ tự động.
Cũng như là việc gia hạn tự động thì hàng năm có thể tiết kiệm đến trên 852 tỷ đồng.
Người dân, doanh nghiệp được thụ hưởng nhiều lợi ích.
Đó là một trong những minh chứng cụ thể qua hơn 6 tháng Bộ Công an triển khai quyết liệt.
Cùng với tinh thần quyết tâm trong thực hiện đề án 06.
Đến nay, Bộ Công an đã hoàn thiện 11 dịch vụ công.
Và đưa 187 nhóm dịch vụ công trong lĩnh vực Bộ Công an lên mức độ ba, bốn.
Từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, Bộ Công an đã triển khai kết nối chính thức.
Từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đối với 11 bộ ngành, một doanh nghiệp nhà nước và 14 địa phương.
Tuy nhiên, việc liên thông, chia sẻ, kết nối dữ liệu hiện vẫn còn nhiều điểm nghẽn.
Đến nay còn 10 hệ thống của bộ, ngành và 33 địa phương chưa thể kết nối.
Nguy cơ sẽ không tạo dựng được hệ sinh thái dữ liệu dùng chung.
Hiện nay thì chúng ta biết rằng chúng ta có 6 cơ sở dữ liệu quốc gia, có rất nhiều cơ sở dữ liệu chuyên ngành.
Thì cái điều đầu tiên là các cơ sở dữ liệu quốc gia, cơ sở chuyên ngành.
Là chúng ta phải đảm bảo đúng, đủ, sạch sống thì chúng ta mới có thể chia sẻ kết nối được.
Còn nếu mà chúng ta chưa đúng đủ sạch sống thì chúng ta không thể kết nối chia sẻ được.
Vấn đề nữa đặt ra là chúng ta cũng phải đồng bộ dữ liệu giữa cơ sở dữ liệu quốc gia.
Với các cơ sở quốc gia khác, cơ sở dữ liệu chuyên ngành để chúng ta xác thực thông tin về công dân.
Thì đây là bước tiền đề rất là quan trọng và nó sẽ giúp cho chúng ta thúc đẩy mạnh mẽ công cuộc cải cách.
về thủ tướng hành chính và chủ đề số quốc gia
Tổ công tác của Chính phủ do Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an được Thủ tướng Chính phủ phân công là tổ trưởng.
Cùng các thành viên là các lãnh đạo của các bộ ngành hàng tháng đều họp và phân công đánh giá kiểm điểm.
Sau đó là rút kinh nghiệm để triển khai các cái lộ trình.
Cho nó đúng với ở cái đề án 06.
Chúng tôi lấy một cái ví dụ như trong thời gian vừa qua, chúng ta đã cho đăng ký hồ sơ thi đại học trực tuyến.
Là một cái minh chứng cho cái việc các bộ ngành địa phương đang có ý thức trách nhiệm và nhận thức rất tốt.
Về cái bước đi của đề án 06 để chúng ta.

Dịch vụ công sẽ từng bước làm thay đổi thói quen của người dân, doanh nghiệp.
Tuy nhiên, tỷ lệ người dân sử dụng dịch vụ công vẫn còn ở mức hạn chế.
Đang đặt ra những yêu cầu cao hơn đối với các bộ ngành.
Trong đó có Bộ Công an mang dịch vụ công đến gần hơn với cơ sở.
Đây cũng là nội dung được Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh đối với các nhiệm vụ thực hiện đề án 06.
Trên cơ sở phát huy vai trò nòng cốt của Bộ Công an.
Đề nghị Bộ Công an để nghiên cứu xây dựng cái trung tâm điều phối dữ liệu dân cư.
Thông qua cái trung tâm này, chúng ta sẽ kết nối, làm sạch dữ liệu, tương tác.
Chia sẻ dữ liệu với các bộ ngành địa phương.
Triển khai phục vụ tiện ích cho người dân, doanh nghiệp.
Về ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, về thẻ căn cước.
Rồi gắn chip điện tử, tài khoản định danh điện tử.
Thì đề nghị là phải đẩy mạnh cái nghiên cứu ứng dụng các cái nền tảng.
Cơ sở dữ liệu nêu trên, nhất là các cái lĩnh vực thanh toán không dùng tiền mặt này.
Và tài khoản định danh để thay thế các loại giấy tờ công dân khác.
Mới đây, VNeID đã được công bố.
Là ứng dụng công dân số quốc gia cùng tài khoản định danh điện tử.
Theo đó, bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, tiêm chủng, giấy phép lái xe.
Tài khoản ngân hàng sẽ được tích hợp trong tài khoản này.
Cùng với đó là những tiện ích liên quan trực tiếp đến người dân.
Như khai báo lưu trú, tố giác tội phạm, phòng chống cháy nổ, an toàn giao thông.
Bằng nhiều cách làm, lực lượng công an đã cụ thể hóa đề án 06.
Đáp ứng việc triển khai 25 dịch vụ công trực tuyến và 5 nhóm tiện ích được xác định.
Tạo bước chuyển biến mạnh mẽ, phát triển chính phủ số, nền kinh tế số.
Xã hội số, công dân số văn minh hiện đại.